Đảng bộ tỉnh An Giang tổ chức khai mạc Đại hội đại biểu lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đến dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo đại hội.
Dự đại hội còn có lãnh đạo đại diện các bộ ban ngành trung ương cùng 350 đại biểu chính thức.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh An Giang lần thứ 11 là dịp để Đảng bộ nhìn lại quá trình phấn đấu.
Ở nhiệm kỳ vừa qua, xác định vị trí của Đảng bộ và địa phương trong tiến trình phát triển chung của Đảng.
Của đất nước, rút ra những kinh nghiệm quý báu trong quá trình lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Từ đó đề ra mục tiêu cao hơn, giải pháp cụ thể hơn, hành động quyết liệt hơn cho sự phát triển của nhiệm kỳ tiếp theo.
Bên cạnh đó, với tinh thần dân chủ, công tâm, khách quan, đại hội có nhiệm vụ hết sức quan trọng.
là bầu ban chấp hành đảng bộ tỉnh khóa mười một nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Gồm một tập thể có đủ phẩm chất đạo đức, trí tuệ và năng lực thực tiễn, thật sự đoàn kết, thống nhất.
Bảo đảm tổ chức thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội đề ra.
Đồng thời xem xét lựa chọn những đồng chí thật sự tiêu biểu của Đảng bộ.
Để bầu vào đoàn đại biểu dự đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Với phương châm dân chủ, đoàn kết, khát vọng, phát triển, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 11.
Cần nêu cao quyết tâm chính trị, hướng tới mục tiêu phát triển sức mạnh đại đoàn kết dân tộc.
Khát vọng phát triển, xây dựng Đảng bộ và hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh, dân chủ, đổi mới, sáng tạo.
Giữ vững quốc phòng an ninh, khai thác tốt lợi thế và tiềm năng, tạo động lực mới để đến năm 2025.
Kinh tế An Giang thuộc nhóm đầu khu vực đồng bằng sông Cửu Long và đạt mức trung bình cả nước.
Đến năm 2030 đạt trên mức trung bình cả nước.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh An Giang tiếp tục làm việc và kết thúc vào ngày 25 tháng 9.